Do ảnh hưởng của đợt lũ quét vừa qua nên lượng khách đến Sapa dịp nghỉ lễ lần này giảm hơn so với mọi năm do nhiều tour du lịch bị hủy.
Tuy nhiên, theo ước tính, trong 3 ngày nghỉ, Sapa vẫn sẽ đón khoảng 20.000 du khách đến tham quan.
Thời tiết tại Sapa những ngày này khá mát mẻ, tạo điều kiện cho khách du lịch tham quan, trải nghiệm cuộc sống của bà con đồng bào nơi đây.
Do lượng khách năm nay giảm so với mọi năm nên không xảy ra tình trạng cháy phòng nghỉ.
Các nhà hàng khách sạn bảo đảm hoạt động đúng cam kết, không tăng giá các sản phẩm dịch vụ.
Các lực lượng chức năng cũng tăng cường tuần tra kiểm soát các xe ra vào thị trấn Sapa.
Xử lý nghiêm các xe dù đón trả khách sai quy định, bố trí phân luồng và chỗ đỗ xe cho du khách thập phương, tạo cảnh quan thoáng đãng, thân thiện.
Lượng khách vào Sapa để tham quan du lịch là vào những ngày cuối tuần, đặc biệt là vào những ngày cuối tuần và những ngày lễ thì thường là quá tải.
Với cái điều kiện cơ sở hạ tầng rất chật hẹp.
Thì công an Sapa cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện phối hợp phòng quản lý đô thị kẻ vạch và quy định các bến đỗ xe tạm thời.
Tổ chức kiểm tra tất cả các xe ra vào Sapa, các cái giấy tờ có liên quan, một số cái lỗi vi phạm, ví dụ như là lỗi hợp đồng chở khách.
Có một số trường hợp là lỗi hợp đồng chở khách thì chúng tôi đã tiến hành lập biên bản và xử lý nghiêm.
Do ảnh hưởng của cơn lũ vừa qua nên nhiều đoạn đường qua quốc lộ 4D từ Lào Cai đi Sapa.
Vẫn đang được sửa chữa, vì vậy để tránh tình trạng tắc nghẽn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã cấm các loại xe có trọng tải từ 5 tấn trở lên đi vào nội thị Sapa từ 6 giờ đến 22 giờ trong các ngày lễ lớn.
Và 2 ngày cuối tuần, các xe sẽ được bố trí chỗ đỗ tại các điểm quy định.